Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão còn cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Khoảng 230 km về phía đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km đi vào đất liền.
Các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày mười tháng mười một, vị trí trung tâm vùng áp thấp trên khu vực đất liền Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất giảm xuống dưới cấp 6, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Có mưa bão, biển động rất mạnh.
Trên đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Trước tình hình cơn bão số 12 đang di chuyển hướng vào đất liền nước ta.
Sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp chỉ đạo.
Lên phương án ứng phó. Tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 11.
Bộ đội biên phòng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đã thông báo kiểm đếm.
Hướng dẫn cho gần 60.000 phương tiện tàu thuyền với 290.000 người biết đến diễn biến của bão để.
Di chuyển tránh thoát khỏi khu vực nguy hiểm. Hiện còn 4 phương tiện với 29 người của tỉnh.
Bình Định đang hoạt động trong vùng ảnh hưởng của bão. Các tàu này đã biết diễn biến của bão.
Và đang di chuyển phòng tránh. Tỉnh Khánh Hòa dự kiến cấm biển vào 18 giờ hôm nay.
Các tỉnh khác sẽ xem xét thời gian cấm biển tùy theo tình hình của bão. Chúng ta phải thông tin thật kịp thời, quyết liệt.
Tôi thấy cái số liệu các vị trí bắn pháo hiệu ở một số khu vực rất là thưa, các đồng chí kiểm tra lại. Và ngay đêm nay chúng ta đồng loạt bắn pháo hiệu và ở các đảo phải đảm bảo cho sẵn sàng nhu yếu phẩm cho bà con ở trên biển, trên đảo của chúng ta, bởi vì đợt thời tiết nguy hiểm này, đợt thiên tai này có thể nó sẽ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng yêu cầu các địa phương các tỉnh miền Trung.
Lưu ý đến an toàn của các hộ dân vừa chịu thiệt hại nặng nề bởi mưa bão, xây dựng phương án bảo.
Đảm an toàn, nhất là đối với những nơi có nguy cơ sạt lở. Dự kiến sẽ sớm thành lập một số đoàn.
Công tác để chỉ đạo ứng phó tại hiện trường, chỉ đạo các địa phương miền Trung để các tỉnh không.
Chỉ ở tâm thế ứng phó với bão số 12 mà còn chuẩn bị tinh thần ứng phó với bão số 13 sắp vào.
Biển Đông trong vài ngày tới.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đã có cuộc họp để thông tin cụ thể về diễn biến.
Của bão số 12 và sơ lược về cơn bão số 13.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo cuối ngày hôm nay, bão số 12 sẽ mạnh cuối cấp 9.
Di chuyển nhanh, có khả năng tối và đêm nay bão sẽ mạnh đạt đỉnh. Từ đêm nay đến sáng mai sẽ gây.
Mưa lớn và gió mạnh. Các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển.
Gió mạnh cấp 8, giật cấp 10. Ngoài ra sẽ có sóng cao trên vùng biển. Cơn bão này là cơn bão mạnh đến cấp 9 nên là sẽ gây ra sóng từ 5 cho đến 7 mét trên khu vực Biển Đông và vào gần bờ từ Quảng Ngãi cho đến Khánh Hòa thì cái sóng sẽ giảm đi một chút, còn.
Từ đêm nay đến hết đêm 11, rạng sáng ngày 12 tháng 11, các tỉnh Trung Bộ và Tây Nguyên sẽ xảy ra.
Đợt mưa lớn từ 200 đến 400 mm, lưu ý một số tỉnh trọng tâm có mưa đặc biệt lớn.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến khu vực Bắc Khánh Hòa, đây là khu vực trọng tâm mưa to nhất.
Và trong cái đợt này thì lưu ý là cục bộ thì có những cái điểm ở khu vực Quảng Nam, Quảng Ngãi hay là Bình Định.
Sẽ phải lưu ý có những cái nơi cục bộ có mưa to 450 cho đến hơn 500 mm.
Với kịch bản mưa như hiện nay thì trên các sông ở miền Trung sẽ xuất hiện một số đợt lũ.
Ngoài ra, lưu ý đất tại khu vực này đã bị bão hòa do trong thời gian ngắn chịu một lượng mưa lớn.
Nên nguy cơ xảy ra sạt lở đất rất cao.
Thông tin thêm về cơn bão số 13 có tên là Vàm Cỏ.
Hiện bão đang ở cấp 8.
Dự báo đây là cơn bão mạnh và có thể mạnh lên nhanh chóng trong 48 giờ tới.
Bão sẽ đi vào Biển Đông vào khoảng ngày 13 tháng 11.
Khi đi vào Biển Đông, có khả năng sức gió của bão sẽ giật cấp 15 và được đánh giá là mạnh hơn bão số 12.
Thưa quý vị, trước diễn biến rất khó lường của bão số 12, thì sáng nay Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã có công điện hỏa tốc yêu cầu các sở ngành.
Cũng như các địa phương tiến hành công tác phòng chống bão, giảm tối đa thiệt hại về người, tài sản khi bão đổ bộ.
Trong đó yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Giao thông Vận tải, Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố ven biển triển khai kiểm tra.
Ra soát hướng dẫn tàu thuyền đang hoạt động trên biển thoát ra khỏi vùng nguy hiểm và về nơi tránh chú bão an toàn.
Kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi hoạt động của các tàu thuyền, duy trì thông tin liên lạc với các chủ phương tiện.
Để hướng dẫn, hỗ trợ xử lý kịp thời các tình huống sự cố, tai nạn có thể xảy ra trên biển.
Từ kinh nghiệm ứng phó với cơn bão Damrey vào tỉnh Khánh Hòa năm 2017.
Tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương triển khai các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về ứng phó với cơn bão số 12 năm nay.
Khẩn trương sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm và bảo đảm vận hành các hồ chứa nước.
Tất cả các tàu thuyền trên biển phải tạm ngưng hoạt động, khẩn trương vào bờ hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn.
Các lực lượng hướng dẫn cho ngư dân neo đậu và bắt buộc phải vào bờ trước 18 giờ tối nay.
Kiên quyết di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra ngoài khu vực nguy hiểm.
Ngoài ra, rà soát kiểm tra lực lượng xung kích, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ.
Bố trí trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng ứng phó với các tình huống xấu do mưa bão gây ra.